Chiều ngày 31 tháng 5, thông tin từ Bệnh viện Trung ương Huế cho biết, các y bác sĩ đã cứu sống bệnh nhi bị viêm cơ tim tối cấp, biến chứng sốc tim, rối loạn nhịp tim nặng bằng kỹ thuật oxy hóa qua màng ngoài cơ thể.
VAECMO hiện đại nhất hiện nay. 3 ngày trước khi vào viện, em B nôn nhiều, dùng thuốc không cải thiện. Sau đó em được đưa tới bệnh viện Cuba Đồng Hới, chẩn đoán viêm cơ tim.
Đến 22 h 30 ngày 6 tháng 5, bệnh nhi được chuyển vào Bệnh viện Trung ương Huế trong tình trạng mệt mỏi, nôn nhiều, tay chân lạnh và rối loạn nhịp tim.
Tại Bệnh viện Trung ương Huế, các bác sĩ đã nhận định đây là trường hợp viêm cơ tim tối cấp với biến chứng rối loạn nhịp chậm, xét nghiệm sinh hóa phản ánh cơ tim bị tổn thương nặng hơn.
Xác định đây là một trường hợp cấp cứu khẩn cấp, ngay trong đêm 6 tháng 5, các bác sĩ của bệnh viện đã thực hiện ca mổ cứu sống bệnh nhân.
Sau 4 ngày điều trị tích cực, chức năng co bóp tim của bệnh nhi đã cải thiện, chỉ số phản ánh tổn thương cơ tim giảm một cách ngoạn mục, phản ứng viêm giảm, bệnh nhân được ngưng lọc máu và cai thở máy.
Sức khỏe em B đang dần cải thiện, ăn được cháo, các xét nghiệm và chức năng tim dần trở về bình thường. Dự kiến bệnh nhi được ra viện đầu tuần tới.
Giáo sư tiến sĩ Phạm Như Hiệp, Giám đốc Bệnh viện Trung ương Huế cho biết, viêm cơ tim tối cấp hay còn gọi là viêm cơ tim ác tính là bệnh lý có tỷ lệ tử vong cao, bệnh khởi phát đột ngột, sốc tim, rối loạn huyết động nặng, rối loạn nhịp tim nặng, cần thuốc vận mạch, đặt máy tạo nhịp tạm thời và hỗ trợ ECMO.
Tại Việt Nam, tỷ lệ tử vong do viêm cơ tim tối cấp gần 100% trước khi có kỹ thuật ECMO.
Kỹ thuật VA-ECMO là kỹ thuật hỗ trợ tim và phổi, giúp cứu sống cho rất nhiều bệnh nhân nguy kịch mà không đáp ứng với các điều trị thông thường, giúp tim và phổi nghỉ ngơi và chờ thời gian hồi phục.
Hiện tại, kỹ thuật này được thực hiện thường quy tại Trung tâm Nhi. Đây là bệnh nhi thứ 5 được thực hiện thành công kỹ thuật này, giáo sư tiến sĩ Phạm Như Hiệp cho hay.
Trước đó, Bệnh viện Nhân dân Gia Định Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết, đơn vị này đã cứu sống nữ sinh 21 tuổi bị viêm cơ tim cấp nặng, nguy cơ tử vong rất cao nếu không được điều trị kịp thời.
Bệnh nhân là H.A.D., 21 tuổi, là sinh viên năm ba ngành công nghệ thông tin của một trường đại học ở thành phố Hồ Chí Minh, cảm thấy đau ngực, khó thở, da nhợt nhạt nên nhập viện gần nhà.
Tại đây, các bác sĩ nhận thấy người bệnh có chỉ số huyết áp rất thấp, kèm rối loạn nhịp thất trên điện tâm đồ, chẩn đoán viêm cơ tim cấp nặng, nguy cơ tử vong rất cao nếu không được điều trị kịp thời.
Ngay lập tức, các bác sĩ hội chẩn với Bệnh viện Nhân dân Gia Định và chuyển bệnh nhân vào đơn vị hồi sức tim mạch để cấp cứu.
Chỉ trong vòng 30 phút, người bệnh được can thiệp VA-ECMO, oxy hóa máu màng ngoài cơ thể, ngay ở trạng thái tỉnh thức hoàn toàn, không cần gây mê hay thở máy xâm lấn.
Khai thác bệnh sử cho thấy, trước đó 2 ngày, chị D có triệu chứng nhiễm trùng tiêu hóa, sau đó cảm giác đau ngực, khó thở, được chuyển đến Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Chị D tụt huyết áp nặng mặc dù đang sử dụng thuốc vận mạch, trên monitor sinh hiệu ghi nhận các cơn rối loạn nhịp nhanh, nhanh thất.
Kết quả siêu âm tim và xét nghiệm sinh hóa cho thấy bị viêm cơ tim cấp nặng, có sốc tim và rối loạn nhịp thất nguy hiểm xuất hiện liên tục.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thanh Thảo, đơn vị hồi sức tim mạch Bệnh viện Nhân dân Gia Định cho biết.
Các bác sĩ quyết định can thiệp VA-ECMO cấp cứu trong vòng 30 phút để nhanh chóng ổn định huyết động.
Việc phối hợp nhịp nhàng và nhanh chóng giữa các ekip trong bệnh viện và liên viện đã giúp người bệnh có thể can thiệp ECMO sớm.
Ngay ở trạng thái tỉnh thức hoàn toàn, không cần gây mê hay thở máy xâm lấn.
Theo các bác sĩ, can thiệp VA ECMO thức tỉnh là một phương thức oxy hóa màng máu ngoài cơ thể với ưu điểm thời gian phục hồi của người bệnh nhanh hơn.
Giảm nguy cơ nhiễm trùng và tiết kiệm đáng kể chi phí điều trị.
Tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định, hơn một năm qua, đơn vị này đã liên tiếp cứu sống ngoạn mục nhiều ca bệnh bằng kỹ thuật VA-ECMO thức tỉnh.
Trước đây, ECMO thường can thiệp khi bệnh nhân an thần, giảm đau và thông khí xâm lấn.
Hiện nay với ECMO thức tỉnh, bệnh nhân chỉ cần gây tê tại chỗ, hoàn toàn tỉnh táo trong lúc can thiệp thủ thuật và theo dõi.
Vì vậy, tất cả thay đổi về triệu chứng của người bệnh đều được đánh giá nhanh chóng và chính xác.
Thời gian hồi phục bệnh nhân VA ECMO thức tỉnh cũng nhanh hơn.
Sau 24 giờ can thiệp VA ECMO, huyết áp của người bệnh đã ổn định.
Chức năng các tạng phục hồi dần, rối loạn nhịp thất đáp ứng với điều trị corticosteroid liều cao.
Chức năng tim phục hồi hoàn toàn và ngưng can thiệp VA ECMO sau 4 ngày.
Sau khoảng 10 ngày theo dõi và điều trị, người bệnh tỉnh táo hoàn toàn.
Sức khỏe dần hồi phục và được xuất viện vào chiều ngày 8 tháng 1 năm 2024.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thanh Thảo cho biết, bệnh viêm cơ tim cấp có diễn tiến nhanh, đột ngột, phức tạp.
Nguy cơ tử vong cao nếu không được điều trị sớm và kịp thời.
Dấu hiệu ban đầu của bệnh rất khó phát hiện bởi triệu chứng lâm sàng không điển hình.
Giống cảm sốt thông thường như mệt mỏi, đau nhức người, chán ăn.
Hơn nữa lại hay gặp ở người trẻ tuổi nên càng dễ chủ quan và bị coi nhẹ.
Chỉ sau vài ngày, bệnh viêm cơ tim cấp đã gây ra các biến chứng nguy hiểm như viêm phổi.
Rối loạn nhịp tim, suy hô hấp, suy tim.
Vì vậy, nếu bị cảm sốt và đi kèm theo những biểu hiện khác thường như tức ngực, khó thở.
Nhịp tim nhanh thì người bệnh cần lập tức đến cơ sở y tế gần nhất để được theo dõi và điều trị kịp thời.
Bác sĩ Thanh Thảo khuyến cáo.